Với tinh thần chữ thập đỏ vì mọi người ở mọi nơi, phát huy tinh thần tương thân tương ái và sẻ chia với những người dân bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh, đặc biệt là người dân Đà Nẵng.
Gần 900 triệu đồng đã được tiếp nhận trong chương trình Hội thu tiếp nhận ủng hộ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 diễn ra tại Hà Nội.
Chữ thập đỏ các cấp trên cả nước sẽ tiếp tục tiếp nhận sự ủng hộ, chung tay góp sức từ cộng đồng để góp phần hỗ trợ người dân, lực lượng y tế tuyến đầu với bớt khó khăn trong dịch bệnh.